Thưa quý vị, kể từ khi ca bệnh ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 vào chiều ngày 19 tháng 9.
Tính đến tối qua ngày 26 tháng 9, Hà Nam ghi nhận 179 ca bệnh mắc covid 19 mới.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt.
Huy động sức mạnh cả hệ thống chính trị, triển khai đồng bộ các giải pháp, phương án để ứng phó kiểm soát.
Không để dịch bệnh bùng trên diện rộng gây quá tải hệ thống y tế.
Trước những yêu cầu quy định nghiêm ngặt đặt ra để kiểm soát dịch bệnh, không ít đối tượng đã có những vi phạm quy định phòng chống dịch.
Và dẫn tới vi phạm pháp luật, làm ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch trên địa bàn và gây tâm lý trong nhân dân.
Không đến cơ quan y tế, chính quyền địa phương để khai báo y tế theo quy định mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm covid 19 thì đối tượng đến một phòng khám trên địa bàn.
Thị xã Duy Tiên để làm xét nghiệm, nhưng tiếp tục khai báo không trung thực từ vùng dịch tp Hcm về.
Dẫn tới một trường hợp ở xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam dương tính với virus SARS-CoV-2.
Liên quan đến trường hợp này, có 75 F1 phải đi cách ly tập trung.
Các cơ quan y tế ở nhiều địa phương tiến hành phun khử khuẩn và áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch khác.
Làm phát sinh chi phí phòng chống dịch trên 600 triệu đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị, chúng tôi đã tổ chức lực lượng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành các biện pháp điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý theo quy định.
Căn cứ tài liệu điều tra, ngày 22 tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định an toàn ở nơi đông người.
Đáng chú ý, trên địa bàn tỉnh Hà Nam thời gian qua đã xuất hiện tình trạng sử dụng các loại giấy tờ giả.
Để thông chốt kiểm soát dịch. Điển hình như ngày 14 tháng 9, công an thị xã Duy Tiên.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lưu Ngọc Hiền và Ngô Ngọc Khôi cùng trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên.
Tổ công tác liên ngành tiến hành dừng xe ô tô biển kiểm soát 18A 01666 đi theo hướng Hà Nội Hà Nam.
Đề nghị người ngồi trên xe xuống kiểm tra giấy tờ, khai báo y tế.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của Hiền và Khôi. Là bao nhiêu?
Có dấu hiệu làm giả con dấu chữ ký của lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh, Hà Nội. Qua sự việc trên thì.

có dấu hiệu làm giả con dấu chữ ký của lãnh đạo ủy ban nhân dân xã nguyên khê huyện đông anh hà nội
qua kiểm tra lực lượng chức năng phát hiện giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc của hiền và khôi